Theo Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương, cơ quan biên phòng Canada đã thông báo kết luận sơ bộ.
Và áp thuế tạm thời trong vụ việc điều tra chống bán phá giá.
Chống trợ cấp đối với thép chống ăn mòn từ một số nước, trong đó có Việt Nam.
Các doanh nghiệp Việt Nam bán phá giá sản phẩm thép nói trên sang thị trường Canada.
Với biên độ từ 36,3% đến 91.
Cục Phòng vệ Thương mại nhận định, mặc dù không bị áp thuế chống trợ cấp.
Nhưng thuế chống bán phá giá của Việt Nam tương đối cao.
Vẫn sẽ gây khó khăn xuất khẩu thép sang Canada trong thời gian tới.
Tuy nhiên, trên cơ sở kết luận sơ bộ, Canada sẽ áp dụng thuế chống bán phá giá tạm thời.
đối với sản phẩm kể trên từ ngày 20 tháng 3.
Kết luận cuối cùng dự kiến được đưa ra vào ngày 18 tháng 6.